Kính thưa quý vị, những người gặp khó khăn bởi dịch Covid-19 chưa tiếp cận được các gói hỗ trợ của Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có thêm kênh hỗ trợ mới với tổng kinh phí là 160 tỷ đồng.
Bà con có thể gọi đến tổng đài 1022 hoặc liên hệ với khu phố nơi mình sinh sống.
Để sớm tiếp nhận nhu yếu phẩm trong thời gian thành phố giãn cách xã hội.
Phường Hiệp Thành, quận 12, tp hcm có khoảng 20.000 phòng trọ là nơi lưu trú của hàng trăm ngàn công nhân.
Lao động tự do. Do ảnh hưởng bởi dịch, bà con gặp vô vàn khó khăn.
Trong khi đó, đa số lại chưa tiếp cận được gói hỗ trợ của tp hcm.
Hai chồng với đứa cháu đi bằng mướn mà giờ nó thất nghiệp rồi 2 tháng mấy nay rồi.
Rồi không có đồ ăn thì hổm giờ thì sống.
Chủ nhà trọ cũng cho, rồi người ta cô bác ở đây cũng cho gạo ăn.
Ông chồng đi làm.
Thì ổng giờ cách ly trong công ty.
Là ông nói tới 15 tháng 9 là 2 tháng ông mới về.
Ở nhà thì nuôi cháu, cháu nội.
Từ ngồi ấy giờ là 2 tháng mấy 3 tháng nay là không có chạy xe luôn.
Tại chợ truyền thống á.
Em chạy nào cũng mười mấy năm nay.
Cũng đợi tiền hỗ trợ mà chưa có, cũng có làm giấy rồi.
Nó hai đợt rồi đó, hai lần rồi đó.
Đưa hai ba lần giấy rồi sao chưa thấy.
Ở trọ tháng cũng 1,5 triệu một tháng, điện nước là cũng 2 triệu.
Hưởng ứng lời kêu gọi.
Toàn dân đoàn kết phòng chống đại dịch Covid 19 ngày 29 tháng 7 năm 2021.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Cả nước đoàn kết, chung sức đồng lòng, thi đua phòng chống.
Và chiến thắng đại dịch Covid-19 của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Nhằm giảm bớt khó khăn của người dân gặp nhiều khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức chương trình.
Tấm lòng mùa dịch, san sẻ yêu thương với kinh phí lên tới 160 tỷ đồng.
Sẽ chăm lo từng khu vực.
Rồi phối hợp với các mạnh thường quân.
Để mà xuống các khu nhà trọ.
Phân phát cho bà con thực hiện.
Để trong đó thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Thứ hai nữa, không tránh trùng lắp.
Khi mình chăm lo chỗ này mà chỗ kia không có.
Chỗ này nhiều hơn mà chỗ kia không được phần nào.
Thì đó là cái công tác mà mình tổ chức.
Để mà mọi người đều cũng có phần quà của mình.
Dù ít hay là nhiều để vượt qua khó khăn.
Mỗi túi quà bao gồm các mặt hàng.
Lương thực thực phẩm thiết yếu.
Như 5 kg gạo, dầu ăn, đường trắng.
Bột canh nước tương, bí đỏ, khoai tây, trứng gà.
Nhằm bảo đảm bữa ăn của người dân.
Những ngày chống dịch vẫn luôn dẻo thơm.
Đầy đủ dưỡng chất và ấm tình đồng bào.
Dự kiến sẽ có hơn 533.000 người dân.
Trên địa bàn tp hcm.
Sẽ nhận được các xuất quà này.
Cái đối tượng mà hiện nay đang khó khăn.
Của thành phố mà theo thông tin.
Mà chúng tôi nắm được là bên từ Mặt trận Tổ quốc.
Thì các nơi cập nhật lên nó cũng tương đương.
Số như vậy thì chúng tôi sẽ lập kế hoạch.
Để mà chúng ta trao quà từ ngày hôm nay.
Cho tới ngày 15 tháng 9.
Là ngày thành phố kết thúc cái giãn cách xã hội.
Thì là đảm bảo là toàn bộ 160 tỷ này.
Toàn bộ hơn 533.000 quà này.
Sẽ trao đến đúng đối tượng.
Và chúng tôi nghĩ là cái farm.
Cái tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương.
là cái thông điệp truyền thông của bộ thông tin truyền thông
Mà các doanh nghiệp đã tham gia gửi gắm tới.
Để chia sẻ những khó khăn.
Cùng thành phố Hồ Chí Minh vượt qua đại dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai cũng rất là nhiều.
Cái chính sách, tuy nhiên là một số.
Đối tượng mà hôm nay chúng ta trao quà.
Thì họ cũng chưa có điều kiện tiếp cận những chính sách.
Của thành phố. Do đó thì chúng tôi cũng mong muốn.
Là truyền tải cái thông điệp là.
Tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương.
Cùng thành phố đồng lòng chống dịch.
Và như vậy thì là một tháng sau nữa.
Thành phố chúng ta sẽ cơ bản kiểm soát được.
Tình hình dịch bệnh.
Trong ngày hôm qua 17 tháng 8.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ khẩn cấp.
Khoảng 28 tỷ đồng.
Và hơn 142 tấn gạo để hỗ trợ người dân.
Cụ thể, số hộ lao động nghèo.
Mà tp hcm dự kiến hỗ trợ khẩn cấp.
Là hơn 1,5 triệu hộ.
Số người lao động nghèo dự kiến hỗ trợ.
Là hơn 4,74 triệu người.
Mức hỗ trợ tiền ăn là 50 đồng.
Một người một ngày.
Hỗ trợ tiền thuê phòng trọ là 1,5 triệu đồng.
Một hộ một tháng, mỗi người 15 kg gạo.
Thời gian nhận hỗ trợ bao gồm.
Ngày tiền ăn, 2 tháng tiền nhà trọ.
Và 2 tháng lương thực.